Một cái thôi là mọi người ta bị cuống, cuống là lúc ấy.

loại này nó có một loại bảo tồn nó giống loại này nhưng mà nó là thuộc hạng to hơn
thế bọn anh đã mệt chưa

Tiếp tục lặn.
Xuống một lần nữa để tìm bắt lên cho chúng tôi chiêm ngưỡng thêm những loài.
Sinh vật biển.

Trước nữa. Anh ơi, anh.
Đã nặn xong rồi.
Đấy anh. Vâng. Vâng. Anh.
Thể cho em xem anh.

Em chưa nhìn.

Người ta thường gọi là con lỗ. À, con lỗ hả anh? Vâng.
Vâng, em cũng lần đầu tiên nghe tên.
Nó là con lỗ đấy. Vì cái loại này cũng.

Ăn. À, loại này thì lại ăn được phải không? Loài này nó có một loài bảo tồn nó giống loài này nhưng mà nó là thuộc hạng to hơn. Thế bọn anh đã mệt chưa?
Rồi anh ạ. Chắc là anh À, vâng. Cầm đi còn mấy lon bò húc thì anh em mình uống cho đỡ. À, vâng, em xin. Chắc là anh nặn nãy giờ là cũng.
tầng dưới mà nằm ở giữa thuyền ấy

Chuẩn bị vào bờ thôi. Đi tàu thì đừng có nằm bên ống xả. Ống xả là thế nào? Mùi nhiên liệu, mùi nhiên liệu. Có nghĩa là.
Kết thúc buổi lặn, chúng tôi quay lại với đảo.
Và càng thêm thấm thía.
Những khó khăn của cuộc sống người dân trên biển.
Mỗi ngành nghề đều có những khó khăn riêng.
Nhưng đối với lặn biển.
Sai sót có thể dẫn đến nguy hiểm chết người.
Chuẩn bị các trang thiết bị cần thiết và phù hợp cho công việc lặn biển như quần áo lặn, giày ủng, đai chì, vũ khí phòng thân khỏi sinh vật biển.
Kiểm tra khả năng hoạt động của những món đồ này vô cùng quan trọng, bởi một sơ suất có thể dẫn đến những hậu quả khôn lường.
Trong quá trình lặn, không lặn xuống hoặc nổi lên quá nhanh, có thể dẫn đến thay đổi áp suất bất ngờ gây nguy hiểm.